Đảm bảo những lợi ích của Nga. Còn trong tuyên bố mới nhất của Thứ trưởng Ngoại giao Nga, ông Ryabkov nhấn mạnh Moscow sẽ đáp trả bằng những biện pháp kinh tế và chính trị nếu tài sản của Nga bị tịch thu. Theo thống kê, hơn 6 tỷ đô la Mỹ trong số 300 tỷ đô la Mỹ tài sản bị phong tỏa của Nga nằm ở các ngân hàng Mỹ, số còn lại bị phong tỏa tại Đức, Pháp và Bỉ. Mỹ vừa thông báo những biện pháp trừng phạt mới đối với nhiều cá nhân và thực thể mà Washington cho rằng đã tham gia hỗ trợ và hậu thuẫn tài chính cho các hoạt động bán thiết bị bay không người lái cho quân đội Iran.
Danh sách trừng phạt mới gồm 15 thực thể, 8 cá nhân và 5 con tàu, hãng hàng không Puyae của Iran và công ty Sahara Thunder có trụ sở ở Tehran nằm trong danh sách.
Hồi tuần trước, Bộ Tài chính Mỹ đã công bố các biện pháp trừng phạt nhằm vào 16 cá nhân và hai thực thể liên quan đến chương trình thiết bị bay không người lái của Iran.
Trong khi Liên minh châu EU cũng nhất trí tăng cường các biện pháp trừng phạt Iran.
Động thái của Mỹ và các nước châu Âu được đưa ra sau khi Iran phóng nhiều tên lửa và thiết bị bay không người lái về phía Israel đêm ngày 13 tháng 4.
Nhằm đáp trả vụ không kích nhằm vào tòa lãnh sự thuộc Đại sứ quán Iran ở Syria mà Tehran cho rằng do Israel thực hiện.
Còn trong một diễn biến trên Biển Đỏ, tàu chiến FNS Diamond của Hải quân Anh đã bắn hạ một tên lửa của lực lượng Houthi nhằm vào một tàu thương mại ở vịnh Aden.
Trên vùng biển này.
Cụ thể, tàu chiến HMS Diamond đã sử dụng hệ thống tên lửa Sea Viper để bắn hạ tên lửa nói trên vào ngày 24 tháng 4.
Bộ Quốc phòng Anh khẳng định London tiếp tục đi đầu trong phản ứng quốc tế trước các cuộc tấn công nguy hiểm của lực lượng Houthi nhằm vào các tàu thương mại.
Đe dọa tính mạng của các thủy thủ quốc tế.
Houthi tuyên bố các cuộc tấn công nhằm vào tuyến vận tải trên Biển Đỏ của lực lượng này kể từ tháng 11 năm 2023 là để hỗ trợ người Palestine trong cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas ở dải Gaza.
Khoảng 12% khối lượng hàng hóa thương mại của thế giới được vận chuyển qua tuyến đường này.
Kể từ khi các cuộc tấn công của Houthi bắt đầu, một số công ty vận tải biển đã ngừng sử dụng tuyến đường này, thay vào đó sử dụng tuyến đường dài và tốn kém hơn qua mũi Hảo Vọng ở Nam Phi.
Tòa án tối cao Mỹ đang đứng trước lựa chọn khó khăn khi phán quyết về quyền miễn tố của cựu Tổng thống Donald Trump liên quan đến các cáo buộc ông can thiệp bầu cử năm 2020.
Hiện nhiều khả năng bất kỳ vụ xử nào với các cáo buộc này.
Tạm thời sẽ không diễn ra.
Trong phiên tranh luận kéo dài hơn 2 tiếng tại Tòa án tối cao Mỹ, đa số các thẩm phán bày tỏ sự hoài nghi với những lập luận do phía luật sư đại diện ông Trump trình bày.
Theo đó cho rằng cựu lãnh đạo Mỹ phải được hưởng quyền miễn trừ tuyệt đối cho các hành động trên vai trò tổng thống.
Tuy nhiên, một số thẩm phán đề nghị trả lại vụ việc cho các tòa án cấp dưới để xem xét kỹ hơn.
Sau cuộc điều tra của công tố viên đặc biệt Jack Smith, ông Trump hồi tháng 8 năm ngoái.
Bị truy tố tại tòa án liên bang Washington với cáo buộc tìm cách lật ngược kết quả bầu cử tổng thống năm 2020.
Dẫn đến vụ bạo loạn đồi Capitol hồi tháng 1 năm 2021.
Tuy nhiên, luật sư bào chữa cho ông Trump khi đó đã đề nghị hủy cáo buộc với lý do cựu tổng thống được hưởng quyền miễn trừ tuyệt đối.
Và không thể bị truy tố với những hành động mà ông thực hiện khi còn ở Nhà Trắng.
Lập luận này sau đó đã bị thẩm phán bác bỏ và ngày bắt đầu xét xử được ấn định vào ngày 4 tháng 3.
Hiện các luật sư của ông Trump tiếp tục đưa lập luận về quyền miễn trừ lên tòa phúc thẩm.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Các nước châu Á đang ứng phó với nắng nóng gay gắt trong những ngày gần đây.
Thậm chí đã có không ít người tử vong do thời tiết khắc nghiệt, đặc biệt là tại Thái Lan.
Theo báo cáo của cơ quan khí tượng Myanmar, nhiều khu vực trên cả nước ghi nhận nền nhiệt tăng đột biến.
Trong đó không ít địa phương báo cáo mức nhiệt trên 40 độ C.
Nhiệt độ ở miền Trung và vùng đồng bằng nước này được dự báo sẽ tiếp tục tăng trong hai ngày 28, 29 tháng 4.
Thái Lan cũng đang trải qua đợt nắng nóng gay gắt trong tuần này.
Chính quyền thành phố Bangkok đã đưa ra cảnh báo nắng nóng cực độ, dự kiến sẽ vượt ngưỡng 52 độ C.
Ít nhất 30 người đã tử vong do sốc nhiệt kể từ đầu năm đến nay.
Tại Philippines, cảnh báo chỉ số nắng nóng đạt mức nguy hiểm với nhiệt độ vượt quá 42 độ C.
Được đưa ra đối với nhiều khu vực, bao gồm vùng thủ đô Manila.
Bộ Y tế Philippines cho biết từ đầu năm cho đến ngày 18 tháng 4,
Nước này đã ghi nhận ít nhất 34 trường hợp mắc các bệnh liên quan đến nắng nóng, trong đó đã có 6 ca tử vong.
Theo Liên Hợp Quốc, lãng phí thực phẩm đang ở trong tình trạng đáng báo động.
Chỉ trong năm 2022, thế giới đã lãng phí hơn 1 tỷ tấn thực phẩm.
Không chỉ vậy, tình trạng an ninh lương thực bất ổn cũng khiến hàng triệu người dân thiếu ăn trầm trọng.
Tại Kenya, chị Anna Wangui đã làm việc quần quật cả ngày.
Tại một bãi rác để nhặt nhiều rác thực phẩm nhất có thể.
Cứ mỗi ngày như vậy, chị chỉ kiếm được vỏn vẹn 3 đô la.
Với chị, đây là công việc duy nhất để chị có thể nuôi sống gia đình và cho con đi học.
Mỗi ngày tôi kiếm được khoảng 3 đô la Mỹ nhờ vào việc nhặt xác đồ ăn rồi đem bán cho những người nuôi lợn.
Tôi cảm thấy may mắn vì số tiền đó có thể giúp tôi trả tiền nhà và nuôi sống gia đình.
Tôi mong sẽ có nhiều rác đồ ăn hơn để tôi có thể duy trì sinh kế của mình.
Câu chuyện của chị Anna đã dấy lên thực trạng đáng buồn của vấn đề lãng phí lương thực tại Kenya cũng như trên toàn thế giới.
Báo cáo mới đây của chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc cho biết.
Trong năm 2022, thế giới đã lãng phí khoảng 19% lượng thực phẩm được sản xuất trên toàn cầu.
Con số này là tương đương khoảng 1 tỷ tấn thực phẩm bị vứt bỏ.
Báo cáo của chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc cũng chỉ ra rằng.
Trung bình mỗi người lãng phí đến 79 kg đồ ăn mỗi năm, tương đương 1 tỷ bữa ăn bị vứt bỏ mỗi ngày trên toàn thế giới.
Kể từ năm 2015, nhiều quốc gia đã không đạt được nhiều tiến triển trong việc hoàn thành mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Vì vậy, các quốc gia cần phải nỗ lực phối hợp giải quyết vấn đề lãng phí thực phẩm càng sớm càng tốt.
Trong bối cảnh xung đột leo thang tại nhiều khu vực.
Tình trạng mất an ninh lương thực đã khiến hơn 282 triệu người thiếu ăn trầm trọng chỉ trong năm 2000.
Tình hình kinh tế khó khăn cùng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như lũ lụt, hạn hán.
Cũng là nguyên nhân khiến nạn đói gia tăng.
Các chuyên gia kêu gọi các nước cần nhanh chóng đẩy mạnh hiệu quả trong việc sản xuất nguyên liệu thực phẩm.
Để giảm lãng phí đồ ăn và ngăn ngừa nạn đói.
Chúng ta vẫn luôn biết rằng viện dưỡng lão là dành cho những cụ ông, cụ bà dưỡng già.
Còn nhà trẻ là nơi trông giữ em bé.
Thế nhưng tại Anh, hai cơ sở hoạt động riêng biệt này lại đang được kết hợp thành một mô hình viện dưỡng lão nhà trẻ.
Bước vào đây người ta sẽ cảm nhận một bầu.
Không khí vô cùng đặc biệt khi tiếng cười của các cháu nhỏ dường như thắp sáng cả không gian.
Còn các cụ ông cụ bà sẽ trở thành những người thân của các bé.
Cùng vui chơi và chia sẻ các kỹ năng nhỏ bé nhưng hữu ích với các cháu nhỏ.
Nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Nhìn khung cảnh này, có lẽ nhiều người nghĩ đây là một buổi tụ họp của các cụ ông cụ bà dắt theo cháu nhỏ.
Không khí vui tươi có cảm giác ấm áp của gia đình.
Thế nhưng thực chất đây là một buổi sinh hoạt quen thuộc tại Gloucester.
Mái nhà chung của các cụ già và em nhỏ.
Đây là mô hình độc đáo kết hợp giữa viện dưỡng lão và nhà trẻ tại Anh.
Tại đây các cụ già và trẻ nhỏ đều được chăm sóc chú đáo.
Cụ Ian Wentons, 84 tuổi, từng là tài xế xe tải, đã ở viện chăm sóc này được 2 năm.
Với cụ, đây là nơi mà vừa bước vào cửa, cụ đã ngay lập tức muốn ở lại.
Ở đây có trẻ con, có người già, cùng nhau chia sẻ một không gian chung.
Tôi thấy vui lắm, rất ấm áp. Tôi gọi nó là vườn địa đàng.
Hay cụ Bill Jones từng là kỹ sư.
Giờ đây khi ở trong viện chăm sóc này, cụ một lần nữa được thể hiện kỹ năng của mình.
Khi hướng dẫn bé 3 tuổi thử làm kỹ sư.
Còn cụ Joyce Aiton dường như quên mất cơn đau lưng của mình khi ngồi chơi nặn đất sét cùng lũ trẻ.
Cụ cố gắng tham gia các hoạt động với lũ trẻ nhiều nhất có thể.
Đây là những hoạt động phù hợp với cả người già và trẻ con.
Mỗi tuần một lần chúng tôi tham gia hoạt động với lũ trẻ. Thật tuyệt là tất cả lũ trẻ đều có vẻ thích thú.
Chơi cùng bạn bè khiến tôi hạnh phúc.
Nguyên tắc ở đây là không ai cảm thấy mình bị cô lập và mọi người ở đây, cả người lớn và trẻ nhỏ đều cảm thấy vui vẻ.
Những người lớn ở đây được lũ trẻ gọi một cái cách trìu mến, những người bạn.
Và họ thấy rất vui khi được chia sẻ một số kinh nghiệm sống của mình với những đứa trẻ.
Bạn biết đấy, những đứa trẻ đều biết cách cư xử.
Nếu một người lạ nói chuyện với chúng hoặc bất kỳ điều gì tương tự, hãy tạo cho chúng sự tự tin và điều đó sẽ để lại ấn tượng với chúng rất lâu.
Không khí vui vẻ ấm áp còn xuất hiện ở trong những bữa ăn chung, nơi hai thế hệ cùng quây quần bên bàn ăn như một gia đình thực thụ.
Các em nhỏ là niềm vui của các cụ, thế nhưng bản thân các em cũng học được nhiều điều.
Tôi nghĩ con nhà tôi học được rất nhiều điều có ích từ các cụ ở đây, kỹ năng giao tiếp này và trên hết là sự thông cảm. Đó là những kỹ năng mà phải trải qua một quá trình dài mới học được.
Để có được mái nhà thân thiết này, các nhà sáng lập đã phải lên kế hoạch mất nhiều năm, bởi cái họ muốn tạo ra không đơn thuần chỉ là một cơ sở kinh doanh, mà là nơi mang lại giá trị cho xã hội, với thông điệp không có ai phải chịu cảnh cô đơn.
Chúng tôi đã xem xét những ảnh hưởng của dự án liên thế hệ từ Nhật Bản, ở Úc, Canada và chúng tôi đang hợp tác với Đại học Liverpool về xây dựng những mô hình như này ở Trung Quốc, bởi vì mọi người đều biết những dự án như này là cần thiết vì mong muốn cuộc sống vui vẻ và lâu dài hơn.
Mỗi buổi chiều, các cháu nhỏ sẽ tạm biệt các cụ già tại viện dưỡng lão và được bố mẹ đưa về nhà, để rồi hôm nay lại tái hợp trong niềm vui khôn tả.
Một bí quyết thành công là người già và trẻ em dành thời gian và tình cảm trìu mến cho nhau, chẳng hạn như đi dạo cùng nhau.
Đối với những người già ở đây, mỗi ngày ở bên những đứa trẻ là bắt đầu khởi động một ngày mới tốt lành.